Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1983.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 5 tháng 7, Nguyễn Ngọc Sơn điều khiển xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Vĩnh Long test nhanh COVID-19.
Tại đây, Phương bị giữ lại để theo dõi, còn Sơn có kết quả âm tính.
Nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh để giao cá.
Sau đó, Sơn điều khiển xe đến quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ giao cho chủ xe.
Và đón xe ôm đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín Vàng Cốm nhưng không khai báo.
Nhưng khai báo y tế không trung thực để được qua chốt và đến trung tâm y tế.
Phường Mỹ Thới.
Khai báo y tế là đi từ huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về.
Chiều cùng ngày, Sơn nhận quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà.
Sáng ngày 22 tháng 7, Sơn có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết, mẹ ruột của Sơn sống chung nhà trong thời gian Sơn cách ly tại nhà.
Cũng có kết quả dương tính với virus sars cov hai.
Còn trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Công khai xét xử vụ án chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm dịch.
Thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Theo đó, bị cáo Phạm Quốc Học sinh năm 1985, nguyên là nhân viên y tế.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân.
Tuyên phạt 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, vào tối ngày mười tháng 9, mặc dù không có bằng lái xe mô tô.
và đã uống rượu bia nhưng Phạm Quốc Học vẫn điều khiển xe mô tô.
Từ thành phố Tuy Hòa về nhà.
Xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam do khai báo.
Thông tin y tế không đầy đủ nên Phạm Quốc Học được các nhân viên y tế.
Làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo bổ sung.
Tuy nhiên, Học không chấp hành mà còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm.
Các thành viên trong tổ công tác.
Sau đó bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch, buộc lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phải khống chế, áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, đối tượng Phạm Quốc Học đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân.
Khởi tố về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, theo Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, qua trinh sát nắm tình hình.
Từ đầu tháng 8 tới nay, đội cảnh sát kinh tế đã phát hiện một số đối tượng thường xuyên giao dịch mua bán các.
Loại mặt hàng thiết bị y tế và thuốc chữa bệnh, đặc biệt là các loại thuốc có liên quan tới phòng.
Và điều trị COVID-19 do nước ngoài sản xuất. Bất ngờ kiểm tra một người giao hàng tại phường Phúc Diễn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19.
Không đủ điều kiện để lưu thông ra ngoài thị trường.
Đây là hơn 1 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 của nước ngoài vừa bị đội cảnh sát kinh tế.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ. Tất cả đều có một đặc điểm chung là không.
Rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ. Số hàng này được các đối tượng nhập lậu.
Về Việt Nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp. Để dễ qua mắt.
Lực lượng chức năng, những hộp thuốc này được đóng gói dưới dạng hàng hóa thông thường và giao cho.
Shipper vận chuyển.
Cái này cũng là một cái lỗi của bọn em và cũng một cái là kinh nghiệm để bọn em sẽ.
thắng các đối tượng nhập lậu về việt nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến
Khai thác bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập chủ hàng lên làm việc. Người này.
Thừa nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp, tâm lý người dân muốn mua các loại thuốc phòng điều.
Trị bệnh COVID-19 nên đã thu gom từ các nguồn trôi nổi trên mạng để bán kiếm lời. Em thấy thì những cái thuốc mà nhập về mà không có rõ ràng nguồn gốc cái này thì uống nó rất là nguy hiểm ạ. Nghĩ có lợi nhuận và em cũng tin về cái lời nói của các bạn.
Theo cơ quan chức năng, nếu giao dịch thành công và chót lọt hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 này.
Chủ hàng có thể hưởng lợi bất chính lên tới 100 triệu đồng. Chỉ tính từ đầu tháng 9 tới nay.
Công an tp Hà Nội và lực lượng quản lý thị trường.
Liên tiếp phát hiện ra nhiều vụ nhập lậu thuốc phòng và điều trị COVID-19 với tổng số hơn 30.000 viên.
Giá trị hàng hóa khoảng gần 3 tỷ đồng. Và đối tượng này là thường.
trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp mong muốn tìm được loại thuốc tốt nhất để chữa trị là nhu cầu chính đáng
Gây nguy hại đến tính mạng và sức khỏe cho người dân, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ. Trong bối cảnh dịch bệnh.
Phức tạp, mong muốn tìm được loại thuốc tốt nhất để chữa trị là nhu cầu chính đáng. Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo.
Khi có ý định mua và sử dụng thuốc trôi nổi trên thị trường, tránh việc tiền mất tật mang.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không mua và sử dụng các loại thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Không nằm trong hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt giữ bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ, sinh năm 1986.
Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2020 đến tháng 5 năm.
Công trường huyện Yên Minh tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc liên quan tới hoạt động khai thác đá vôi trái phép.
Do công an huyện Yên Minh chuyển đến để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vẻ đã thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng như tham mưu đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Minh.
Xử lý các vụ việc không đúng thẩm quyền, trái quy định của pháp luật.
Đề xuất không tịch thu phương tiện vi phạm hành chính thuộc trường hợp phải tịch thu mà không có căn cứ.
Chủ trì hội đồng định giá tài sản là tăng vật tịch thu, xung quỹ nhà nước không đúng nguyên tắc.
Thiếu khách quan, gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản nhà nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ về hành vi vi phạm pháp luật của Vi Cảnh Vẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt bị can tạm giam 4 tháng để điều tra.
Một đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã giúp sức cho vợ chồng Trương Văn Sơn lừa đảo hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn là dùng cục đất sét nói là đá thiên thạch có thể chữa được nhiều bệnh nan y.
Đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 2 năm trốn truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phối hợp với Công an xã Phước Vĩnh Tây, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Bắt giữ đối tượng Hồ Văn Bình sinh năm 1968, trú tại ấp An Bình, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Theo quyết định truy nã vào ngày 3 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Bình có hành vi giúp sức cho Trương Văn Sơn 50 tuổi và Đặng Thị Nga 46 tuổi.
Cùng chú tại huyện Lấp Vò. Thực.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền là 7 tỷ 380 triệu đồng của nạn nhân bằng thủ đoạn lừa mua bán đá thiên thạch giả.
Thực chất chỉ là đất sét vo tròn được phủ một lớp sơn màu đen.
Khi hai vợ chồng Sơn bị bắt thì đối tượng Bình bỏ trốn.
Sau 2 năm bị truy nã, Bình bị bắt giữ khi đang làm thuê tại tỉnh Long An.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tượng nói bậy, chửi tục, lăng mạ.
Hiện đang rất phổ biến trên các trang mạng xã hội.
Pháp luật thì đã có những quy định rất rõ và có chế tài xử lý nghiêm đối với hành vi này.
Tuy nhiên vẫn còn không ít người cố tình xem nhẹ.
Mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12,5 triệu đồng.
Đối với đối tượng dùng lời lẽ văng tục, xúc phạm đến uy tín hình ảnh của lực lượng công an.
Sau khi đoạn clip có nội dung thô tục, xúc phạm lực lượng công an xã và lực lượng phòng chống dịch.
Được đăng tải trên trang Facebook cá nhân Minh Đầu Bạc. Trước sự phẫn nộ của dư luận.
Cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc và xác minh chủ tài khoản là Trần Văn Minh sinh năm 1997.
Trú Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Với sai phạm này, công an huyện Hòa Vang đã lập biên bản đối với Trần Văn Minh.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử với số tiền 12,5 triệu đồng. Tôi có nhiều hành động xúc phạm bộ thì trong cái pháp luật của nhà nước đưa ra thì tôi biết là tôi sai. Tôi sai là về hình toàn pháp luật, rồi là tôi xin chịu mọi pháp luật dành cho tôi. Làm việc ban đầu thì đối tượng.
và giao dịch điện tử với số tiền mười hai năm triệu đồng
Trong bối cảnh dịch bệnh, khi cả nước đang gồng mình chống dịch.
Thì những hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng thi hành công vụ cần được xử lý nghiêm.
Hiện nay, công an thành phố Đà Nẵng triển khai nhiều giải pháp vừa tăng cường đấu tranh.
Xác minh và xử phạt với chủ tài khoản Facebook cá nhân, quản trị viên hội nhóm.
Đăng tải nội dung vi phạm pháp luật trên mạng xã hội, vừa tăng cường xử lý trực tiếp để tạo tính răn đe.
Quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng nhắc nhở rất là nhiều trường hợp.
Tuy nhiên là những cái trường hợp nào mà người dân họ không chấp hành.
Hoặc họ có cái biểu hiện là chống đối lại lực lượng công an thì chúng tôi mới xử lý nghiêm, xử lý nặng.
Còn những cái trường hợp nếu người dân họ ý thức được và họ chỉ ra đường là vô tình.
Hoặc là vô ý họ cần để đi mua lương thực, thực phẩm hoặc là giải quyết những công việc cá nhân thì chúng tôi chỉ nhắc nhở.
Về phía công an thành phố thì để góp phần.
thì hôm nay chúng tôi đã góp phần áp chế những thông tin này
thì hôm nay chúng tôi đã góp phần áp chế những thông tin này
Là cũng đã triển khai và nắm tình hình rất là kỹ ở trên mạng.
Và từ đó dự đoán được là những cái thông tin đó là nó sẽ lan tỏa ở mức độ nào và đưa ra những thông tin chính thống để áp lại những cái thông tin tiêu cực đó.
Liên quan đến xử phạt các vi phạm về quy định phòng chống dịch, lũy kế từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng đã xử phạt 5.515 trường hợp với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là bài học thích đáng cho những trường hợp cố tình vi phạm.
Sáng ngày 23 tháng 9, tại khu vực khóm 8, phường 5, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau đã kiểm tra phương tiện ô tô tải bị kiểm soát 51D 55800 chở số lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra xe, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện.
400 bao thuốc lá nhập lậu mang nhãn hiệu Z. Qua làm việc, hai đối tượng Đỗ Ngọc Vinh và.
Huỳnh Ngọc Hiền khai nhận đã mua số thuốc lá trên, sau đó dùng ô tô tải trở về Cà Mau để bán lại.
Khám xét nơi ở của Vinh và Hiền thu giữ thêm 2.900 bao thuốc lá nhập lậu.
Tiếp tục khai thác mở rộng vụ việc, đội cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra và thu giữ tại một.
Cơ sở bán hàng tạp hóa tại khu vực khóm 1, phường 1, thành phố Cà Mau, gần 1.900 bao thuốc lá.
Với nhiều loại khác nhau.
Ngoài Vinh và Hiền còn có hai đối tượng khác cũng bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiến hành xác minh làm rõ lô hàng gồm 100 thùng.
Bánh ngọt và đồ ăn nhanh các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ được vận chuyển trên chiếc xe tải chạy.
Luồng xanh từ Hà Nội vào Bình Phước. Trước đó, tổ công tác của Công an thành phố Đồng Xoài tổ chức.
Tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Hồ Xuân Hương, phường Tân Phú đã phát hiện chiếc xe tải biển kiểm.
29H 70485 do lái xe Nguyễn Anh Dũng, chú tỉnh Phú Thọ điều khiển, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra toàn bộ số hàng hóa trên xe gồm có hàng điện máy, thuốc tây, sữa, bánh ngọt và đồ.
Ăn nhanh. Riêng số bánh ngọt và đồ ăn nhanh, số lượng 100 thùng, bên ngoài in chữ Trung Quốc không.
Có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Lái xe Nguyễn Anh Dũng khai nhận toàn bộ số hàng trên xe.
Được vận chuyển từ Hà Nội vào cho ba chủ cửa hàng tại tỉnh Bình Phước và tỉnh Bình Dương. Hiện công an thành.
Phố Đồng Xoài đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.
Chiều ngày 24 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra, phát hiện.
Số lượng lớn hàng hóa là phân bón và thuốc trừ sâu không hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ tại một cơ sở kinh doanh phân bón, thuốc trừ sâu ở xã biên giới huyện Tịnh Biên.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 23 tháng 9 năm 2021.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh phân bón thuốc trừ sâu Phương Thúy.
Tại địa chỉ tổ 8 ấp Trung Bắc Hưng, xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên, An Giang do bà Nguyễn Phương Thúy làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cơ sở có trên 3.200 chai gói thuốc trừ sâu và phân bón nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Phan Ngọc Sơn.
Trú tại xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian phong tỏa giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng Phan Ngọc Sơn không đội mũ bảo hiểm, không mang khẩu trang, đã điều khiển xe mô tô đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại thôn 2 xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng xe, đối tượng không chấp hành, có lời nói thô tục với lực lượng tại đây, đồng thời lái xe qua chốt.
Lực lượng công an xã Đồng Trạch đã tiến hành kiểm tra lập biên bản vụ việc, biên bản vi phạm hành chính về lỗi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Phòng chống dịch bệnh đối với Sơn, nhưng đối tượng không ký vào biên bản và bỏ đi, sau đó quay lại đánh một đồng chí công an xã đang làm nhiệm vụ tại đây.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Xe nào không?
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Ngọc Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lên mạng xã hội đăng tải bài viết không đúng sự thật về chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với người dân bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.
Một phụ nữ ở huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan chức năng xử lý vi phạm hành chính.
Trần Thị Huỳnh Ngành sinh năm 1987, chú thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, sử dụng trang Facebook cá nhân mang tên Trần Tracy.
Đăng bài có nội dung không đúng sự thật về việc hỗ trợ gạo và các chính sách của nhà nước đối với người dân tại huyện Kiên Lương.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Ngành có thái độ bất hợp tác, không đưa ra được chứng cứ chứng minh bài viết của đối tượng là đúng sự thật.
Ngoài ra, qua xác minh về quá trình hoạt động của đối tượng tại nơi cư trú, được biết trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Đối tượng chấp hành không nghiêm và thường xuyên đi ra đường giao hàng do mình bán online nhưng không có giấy tờ hợp pháp theo quy định.
Cơ quan công an đã buộc ngành xóa các bài viết có nội dung sai sự thật và đăng bài đính chính trên Facebook của đối tượng, đồng thời làm cam kết không tái phạm.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện bắt giữ một nhóm gồm 19 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép ma túy tại một ngôi nhà ở xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Vật chứng thu giữ là gần hơn 270 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, 36 túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Công an huyện Yên Mỹ tiến hành kiểm tra căn nhà hai tầng tại thôn Liêu Trung, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ do Lưu Đình Tuấn sinh năm 1990.
trú tại thôn Liêu Trung thuê và quản lý.
Thời điểm kiểm tra tại gian phòng khách tầng 1 và phòng ngủ trên tầng 2 có 19 nam nữ thanh niên đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn, có biểu hiện phê ma túy.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 17 đến 36 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên và một số tỉnh khác.
Kết quả test nhanh ma túy đối với các đối tượng cho thấy 17 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành trưng cầu giám định đối với số vật chứng là các viên nén và chất tinh thể màu trắng thu giữ của các đối tượng.
Kết quả đều là ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tiếp tục xác minh phân loại các đối tượng, đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử lý các đối tượng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
kết quả đều là ma túy đối với các đối tượng cho thấy mười bảy đối tượng dương tính với các đối tượng cho vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trái phép chất ma túy tại nhà riêng. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một đĩa sứ chứa chất bột màu trắng cùng một số túi ni lông kích thước khoảng 2 x 3 cm.
Qua đấu tranh, đối tượng tự nguyện giao nộp thêm 6 túi ni lông kích thước khác nhau chứa các hạt tinh thể màu trắng, chất bột mịn màu trắng và các viên nén hình khiên.
Hưng khai nhận tất cả đều là ma túy tổng hợp dạng đá, ke, kẹo mà đối tượng cất giấu để sử dụng và bán kiếm lời.
Để tránh bị phát hiện, Hưng đã cho gắn.
Hai hệ thống camera giám sát trước cửa nhà, chỉ bán tổ chức sử dụng chất ma túy cho các đối tượng thân quen.
Đồng thời chỉ giao nhận tiền ma túy qua khe cửa, gây khó khăn cho công tác điều tra, phát hiện bắt giữ.
Đây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về ma túy.
Ngày 19 tháng 9 năm 2021, Công an thành phố Long Xuyên, An Giang vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời một vụ hỗn chiến thu nhiều dao, kiếm và hung khí nguy hiểm các loại.
Sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 42, đường số 2 khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, phát hiện trong nhà có 6 thanh thiếu niên, 5 nam và một nữ, có tuổi đời từ 14 đến 19 tuổi.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ số lượng lớn dao kiếm các loại. Hai trong số các đối tượng trên khai nhận được một thanh niên khác liên hệ tập hợp lại chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Lực lượng công an tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Mỹ Hòa đã lập biên bản vi phạm các quy định về phòng chống dịch đối với 6 đối tượng trên, đồng thời cho gia đình bảo lãnh các đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh.
Sáng nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phú Riềng đã kiểm tra bắt giữ một chiếc xe tải chở 7 người trong thùng xe trốn chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể vào sáng ngày 20 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát DT 741 Phú Riềng Đồng Phú thuộc địa bàn xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, lực lượng trực chốt phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 93C 12121 lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Có 7 người trốn trong thùng xe được phủ kín.
Khai thác nhanh, tài xế khai tên Trần Văn Bắc, trú tại huyện Đồng Phú, chở 7 người trốn trong thùng xe từ thành phố Đồng Xoài lên huyện Bù Gia Mập để đi làm.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm về hành vi chở người sai quy định, vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19 và tiếp tục điều tra để xử lý.